Đó là câu chuyện về người thầy thuốc của bệnh nhân nghèo mà chúng tôi sẽ kể cho quý vị nghe trong Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay.
Ngày hôm nay, Quốc hội Philippines đã bỏ phiếu thông qua việc gia hạn thiết quân luật tại đảo Mindanao ở miền nam nước này.
Học viện An ninh Nhân dân và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã có nhiều hoạt động ý nghĩa thể hiện lòng biết ơn đối với các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng và gia đình chính sách.
Sáng nay 22 tháng 7, đoàn công tác của Học viện An ninh Nhân dân do Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Ngọc, Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm, tặng quà và tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Phát biểu tại trung tâm, Trung tướng Nguyễn Văn Ngọc bày tỏ sự xúc động trước nỗi đau và mất mát vì những cống hiến của các đồng chí thương binh trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Nhân dịp này, đoàn đã trao tặng hơn 60 suất quà với tổng trị giá hơn 50 triệu đồng.
Cũng nhân dịp này, ngày hôm nay, đoàn công tác thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cho các gia đình chính sách trong lực lượng công an tỉnh Hòa Bình có thành tích đấu tranh trên mặt trận chống tội phạm về ma túy.
Đoàn đã thăm và trao 9 suất quà tặng các thân nhân gia đình liệt sĩ, gia đình cán bộ công an là thương binh, bệnh binh trong khi làm nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm về ma túy.
Cũng nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và tiến tới kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Và ngày hôm nay, Công đoàn Bệnh viện 19 tháng 8 phối hợp với Đoàn Thanh niên Học viện Chính trị Công an Nhân dân, Công đoàn Báo Công an Nhân dân tổ chức khám, cấp thuốc miễn phí, tặng quà cho gia đình thương binh, gia đình chính sách và tri ân gia đình có công với Bệnh viện 19 tháng 8 thời kỳ chống Mỹ.

Là một trong những nhân chứng ít ỏi, ông Nguyễn Chí Mão còn nhớ rất rõ thời kỳ quân và dân đùm bọc nhau.